Những con đường bê tông phẳng phiu, hệ thống kênh mương nội đồng kiên cố, bảo đảm tưới tiêu.
Những ngôi nhà văn hóa thôn bản khang trang gắn với sân thể thao đã và đang được xây dựng ở nhiều thôn bản.
Làm thay đổi diện mạo của nhiều vùng quê còn khó khăn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đây là kết quả sau hơn 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết 03 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Về quy định mức hỗ trợ kiên cố hóa kênh mương, bê tông hóa đường giao thông nội đồng.
Xây dựng nhà văn hóa thôn, bản, tổ dân phố gắn với sân thể thao, khuôn viên và một số công trình hạ tầng kinh tế xã hội nông thôn.
Sau hơn 2 năm thực hiện nghị quyết số 03 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Toàn tỉnh đã hoàn thành và đưa vào sử dụng 347 km kênh mương nội đồng.
Km đường giao thông nội đồng, 298 nhà văn hóa thôn bản tổ dân phố.
Tại thôn Hoắc, xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Trước đây, những cánh đồng luôn nằm trong tình trạng thiếu nước sản.
Do đó năng suất rất thấp.
Từ khi được tỉnh hỗ trợ hệ thống kênh mương cấu kiện đúc sẵn dài trên 900 mét.
Nên tình trạng thiếu nước sản xuất đã được giải quyết.
Cánh đồng hơn 8 hectare được bà con canh tác hai vụ thuận lợi.
Góp phần nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống của người dân.

Thang. Thế mà nước thì nước lấy từ.
Nguồn nước tự nhiên nên là nó.
tuyên quang trở nên nhãn nước như vịnh hoàng buựa

Đã xây dựng được cái tuyến mương.

Cắt được ngay.
Quả. Nhìn chung nói là cái mương.
đây là nơi produktien bùa sơn dự ki sincerity that we can make this in schoofl
Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, xây dựng trên tổng diện tích hơn 500 m hai bằng cấu kiện.
Đúc sẵn gồm toàn bộ cột bê tông, keo thép, xà gồ thép, tôn lợp. Thực hiện đúng nghị quyết.
Nhà văn hóa kiểu mới được hoàn thành vào tháng 12 năm 2017, trở thành nơi sinh hoạt cộng đồng.
Giao lưu văn hóa văn nghệ của bà con nhân dân trong thôn. Mà trong quá trình vận động nhân dân thì trong vừa làm vừa đi vận động thì cũng được một số bà con nhân dân ngoài cái việc tiêu chuẩn để đóng.
Góp ra thì người ta cần tự nguyện ủng hộ thêm thì bà con nhân dân rất là phấn khởi. Thế từ khi mà xây dựng được nhà văn hóa xong thì bà con ai cũng tự động viên mình.
Là bây giờ đấy chúng ta cố gắng đã đóng góp xây dựng được một cái nhà.
Thì là cái nơi sinh hoạt cộng đồng rất là tiện lợi, do đó mà phong trào từ năm ngoái đến năm nay là.
Các phong trào của thôn Bình Khai này rất là sôi nổi, bóng chuyền, văn hóa, thể dục, dưỡng sinh.
Kể từ người già đến trẻ đều đông đủ và nói chung cả một năm ngoái là cái thôn này rất là phấn khởi.
Là toàn được các cái mặt đoàn thể đều được là tốt hết.
Tôi nghĩ là.
Cái việc mà ban hành chính sách là rất phù hợp với lòng dân, đúng nguyện vọng của dân. Nó cũng là.
Cái cơ sở hạ tầng phục vụ sản xuất nông nghiệp mà nó cũng là phục vụ mục tiêu nghị quyết Đại hội 16.
Của Đảng bộ tỉnh đó là phát triển nông nghiệp hàng hóa, thì cái này là cái động lực để phát triển.
Nông nghiệp hàng hóa và nhân dân rất đồng tình ủng hộ. Chính vì vậy mà đăng ký kế hoạch rất là.
Cao và tỉnh cũng quan tâm ưu tiên nguồn lực cho cái công việc thực hiện cái nghị quyết 03 này.
Vì vậy là kết quả nó đạt được là rất là tốt.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2020, toàn tỉnh có trên 70% kênh mương được kiên cố hóa.
Trên 35% đường giao thông nội đồng được bê tông hóa và trên 40% số thôn bản.
Tổ nhân dân có nhà văn hóa gắn với sân thể thao và khuôn viên đạt chuẩn theo quy định.